Ủy ban nhân dân huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết, trên tuyến quốc lộ 40B đoạn qua xã Trà Gion vừa xảy ra sạt lở mái ta luy, làm đất đá tràn xuống mặt đường gây ách tắc giao thông.
Vụ sạt lở đất xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa nay tại km số 110 600 tuyến quốc lộ 40B với chiều dài khoảng 25 m, chiều cao 8 m, khiến giao thông bị chia cắt.
Nhận được thông tin, Công an huyện Nam Trà My đã cử lực lượng đến hiện trường điều tiết, bảo đảm an toàn giao thông.
Địa phương cũng đã huy động lực lượng và phương tiện đến khắc phục sạt lở nhằm sớm thông tuyến cho nhân dân đi lại.